Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đại biểu Quốc hội đơn vị thành phố Cần Thơ.
Đã tiếp xúc cử tri thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri thị trấn Phong Điền đề nghị Quốc hội, Chính phủ cần có cơ chế chính sách.
Để hỗ trợ cho học sinh nghèo, đẩy mạnh xã hội hóa giáo dục, quan tâm giám sát việc cải cách giáo dục.
Tạo thuận lợi cho việc khám chữa bệnh cho người có thẻ bảo hiểm y tế, đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, có chính sách hỗ trợ nông dân tiêu thụ nông sản ổn định.
Cử tri cũng bức xúc một số trạm BOT giao thông trên các tuyến quốc lộ 1A, quốc lộ 91B đặt vị trí không phù hợp và thu phí giá cao.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri đã được Chủ tịch Quốc hội ghi nhận, thông tin, giải đáp những vấn đề cử tri đặt ra.